Tại nhà tang lễ Bộ Quốc phòng số 5 Phạm Ngũ Lão, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Binh đoàn 18 và Bộ Quốc phòng đã tổ chức lễ viếng, lễ truy điệu theo nghi thức Quân đội Nhân dân Việt Nam cho ba đồng chí phi công đã hy sinh do gặp sự cố trong khi thực hiện nhiệm vụ bay huấn luyện tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ngày 18 tháng 10 vừa qua.
Tham dự lễ viếng và truy điệu có đại diện lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Bộ Tổng Tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam, Quân chủng Phòng không Không quân, Quân khu 7, Quân đoàn 4, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, các đơn vị đóng quân trên địa bàn Quân khu 7, lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cùng nhiều ban ngành đoàn thể, các tầng lớp nhân dân đã đến viếng, gửi vòng hoa, chia buồn với gia đình, người thân và các quân nhân đã hy sinh.
Sau lễ truy điệu trang nghiêm, thi hài ba liệt sĩ được đưa tới Đài Hóa thân Bình Hưng Hòa, thành phố Hồ Chí Minh. Hài cốt các liệt sĩ sẽ được đưa về an táng tại nghĩa trang liệt sĩ quê hương của các đồng chí.

sau lễ truy điệu trang nghiêm thi hải ba liệt sĩ được đưa tới đài hóa thân bình hương hòa tp hcm hải cốt các liệt sĩ quê hương của các đồng chí